Tại Hà Nội, trong khuôn khổ Đại hội thi đua yêu nước, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc trưng bày các ấn phẩm báo chí tiêu biểu.
Triển lãm ảnh báo chí, Cuộc sống thường ngày và Một ngày Việt Nam.
Sự kiện là dịp biểu dương động viên những đóng góp của các tổ chức cá nhân vào sự nghiệp báo chí cách mạng của cả nước.
Tạo không khí thi đua giữa các nhà báo, các cơ quan báo chí, góp phần nâng cao bản lĩnh cách mạng.
Trình độ chính trị và nghiệp vụ báo chí cho các nhà báo, nâng cao chất lượng hoạt động báo chí.
Các ấn phẩm báo chí tiêu biểu được trưng bày đã thể hiện các hoạt động sáng tạo của các nhà báo trong cả nước.
Và những đóng góp to lớn của báo chí đối với sự phát triển mạnh mẽ của báo chí cách mạng Việt Nam nói riêng.
và sự phát triển của toàn xã hội nói chung.